Vào ngày 11 tháng 3, Công an xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long phối hợp với chính quyền địa phương.
Tổ chức họp dân để kiểm điểm và tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với Trịnh Hoàng Đông.
Sinh năm 1980, trú tại huyện Long Hồ về hành vi lăng mạ xúc phạm lực lượng công an.
Vào ngày 15 tháng 2, công an xã Tân Hạnh tiếp nhận thông tin và đến giải quyết mâu thuẫn giữa hai hộ dân.
Tại xã Tân Hạnh. Khi lực lượng công an đang xử lý vụ việc thì Đông đến dùng lời lẽ thô tục xúc phạm lực lượng.
Làm nhiệm vụ. Khi được mời về trụ sở công an xã làm việc, Đông tiếp tục dùng lời lẽ lăng mạ, đòi giết.
Lực lượng công an xã Tân Hạnh. Tại buổi kiểm điểm, Đông đã thừa nhận hành vi của mình là sai trái.
Bản thân thấy hối hận và hứa sẽ khắc phục sửa đổi. Công an xã Tân Hạnh đề xuất Ủy ban nhân dân xã ra quyết định.
Xử phạt vi phạm hành chính Đông với số tiền là 5 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát hình sự phối hợp với Phòng Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Quảng Nam vừa triệt xóa một tụ điểm.
Sóc đĩa. Tại khu vực rừng keo ven bờ hồ Phú Ninh thuộc huyện Phú Ninh, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh đã bắt quả tang 20 đối tượng đang tổ chức đánh bạc, thu giữ trên người các đối tượng 230 triệu đồng, thu giữ trên chiếu bạc 17 triệu đồng, nhiều tăng vật để đánh bạc, 8 xe máy và 20 điện thoại di động.
Tụ điểm này do Nguyễn Kim Hùng trú tại huyện Phú Ninh đứng ra tổ chức và thu tiền sâu từ 200 tới 300 nghìn đồng một người một lượt. Một cửa hàng bán lẻ xăng dầu ở xã Phùng Xá, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội.